Vụ hè thu năm 2016, bà con nông dân huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị phấn khởi vì được mùa, năng suất ước đạt 54 tạ trên một hecta.
Tuy nhiên ở cánh đồng hợp tác xã Bích La, xã Triệu Đông, bà con đang dở khóc dở cười vì nhiều diện tích lúa bị mất trắng hoàn toàn.
Đây là cánh đồng lúa cồn bói và đùng của bà con xã viên đội 2, hợp tác xã Bích La, xã Triệu Đông đã bị mất hoàn toàn trên 50% diện tích lúa.
Gia đình ông Dương Đình Dạn là một trong những hộ gia đình bị ảnh hưởng nặng do sâu đục thân gây hại.
Vụ này gia đình ông gieo 6 sào thì hơn một nửa diện tích bị mất trắng, không thể thu hoạch, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống kinh tế của gia đình. Diện tích thì được 32 hecta nhưng mà mất trắng là 16 hecta. Thì dân thì làm cái chứ đây ăn nữa. Đó. Chỉ có bỏ hoang thôi, bỏ hoang thôi, cùng thuê người gặt, gặt, thuê máy gặt, gặt đủ tiền công để cho người ta gặt.
Sâu đục thân không chỉ gây hại lúa ở cánh đồng Cồn Bói và Đùng của đội 2 mà còn gây hại nghiêm trọng ở một số cánh đồng của đội 5 như khu ốc, Biên Cương và Mòm Cao.
Bà con cho biết hơn 10 năm nay bệnh này mới xuất hiện trở lại. Qua thăm đồng, khi phát hiện sâu bệnh, người dân đã triển khai nhiều biện pháp nhưng không thể cứu vãn được lúa.
Nhiều người về nói tôi về lên đủ đi mà sáu vụ sáu là tôi đủ rồi mà hắn chạy thì tôi làm là tôi gieo không được. Đó nên chứ cái lên được chèn.
bà con cho biết hơn mười năm nay bệnh này mới xuất hiện trở lại qua thăm đồng khi phát hiện sâu bệnh người dân đã triển khai nhiều biện pháp nhưng không thể cứu vãn được lúa
Năm 2016, toàn hợp tác xã Bích La, xã Triệu Đông, huyện Triệu Phong gieo cấy gần 150 hectare, trong đó có hơn 30 hectare lúa bị hư hại hoàn toàn.
Đến thời điểm này, các cánh đồng lúa ở huyện Triệu Phong đang chín tới, nhiều địa phương đang triển khai thu hoạch trà đầu.
Tuy nhiên, ở những vùng lúa bị sâu bệnh gây hại như thế này, bà con nông dân đang rất lo lắng về vấn đề lương thực của gia đình.
Trước thực tế đó, những người nông dân rất cần sự quan tâm hỗ trợ từ phía nhà nước và mong muốn các ngành chức năng cần tăng cường dự báo về tình hình sâu bệnh để bà con chủ động phòng trừ, hạn chế thiệt hại, bảo đảm vụ mùa thắng lợi.